Trưa là 29 đến 32 độ. Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin 113 online cập nhật phát sóng lúc 15 giờ. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.